Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin mời quý vị khán giả đã đến với thông tin mới nhất về tình dịch bệnh ngày 8 tháng 11.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính đến 18 h ngày 8 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận tổng số 106 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó tại cộng đồng 56, khu cách ly 38, khu phong tỏa 12, 18 quận huyện ghi nhận thêm bệnh nhân mới là.
Gia Lâm 29, Ba Đình 18, Hoàng Mai 16, Mê Linh 13, Long Biên 8, Thanh Xuân 4, Đống Đa 3, Cầu Giấy 3, Chương Mỹ 2, Nam Từ Liêm 2.
Ba Vì 1, Bắc Từ Liêm 1, Đông Anh 1, Hai Bà Trưng 1, Hoàn Kiếm 1, Quốc Oai 1, Thanh Trì 1, Ứng Hòa 1.
Phân bố 106 ca dương tính tại 13 chùm ca bệnh, ổ dịch.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 29.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt mười tám.
Chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đại Tư.
Chùm sàng lọc ho sốt 5.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch sáu.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Chữ Tiến Thắng 10.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát bốn.
Chùm liên quan ổ dịch tại Sài Sơn, thị trấn Quốc Oai, một.
Chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ, Ngọc Khánh 6.
Chùm liên quan ổ dịch Nam Dữ Lĩnh Nam 8.
Chùm liên quan ổ dịch Lê Đức Thọ Mỹ Đình 1. 12.
Chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 4.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 1.
Phân bố 56 ca cộng đồng.
Tại 8 chùm ca bệnh, ổ dịch.
Chùm sàng lọc ho sốt năm.
Chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt mười ba.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch hai.
Chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đài Tư, 9.
Chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm 21.
Chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát một.
Chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 4.
Chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 1.
Số ca mắc tại cộng đồng ở các quận huyện.
Gia Lâm 19, Ba Đình 9, Hoàng Mai 7, Long Biên 5, Thanh Xuân 4, Cầu Giấy 3, Đống Đa 3, Bắc Từ Liêm 1, Hai Bà Trưng 1, Hoàn Kiếm 1, Nam Từ Liêm 1, Thanh Trì 1, Ứng Hòa.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận tổng số 5.104 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng 2 mười bảy ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly.
Tính từ 16 h ngày 7 tháng 11 đến 16 h ngày 8 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 7.988.
Ca nhiễm mới, trong đó 34 ca nhập cảnh và 7.954 ca ghi nhận trong nước, tăng 323 ca so với ngày trước đó.
Tại 55 tỉnh thành phố có 2 237 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1 316, Đồng Nai chín trăm linh.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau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
Hà Nam 9, Vĩnh Phúc 9, Phú Yên 7, Con Tum 4, Điện Biên 4, Ninh Bình 2, Lai Châu 2, Tuyên Quang 2, Thái Bình 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bạc Liêu giảm 69, Tây Ninh giảm 39, Kiên Giang giảm 35.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Thành phố Hồ Chí Minh tăng 307, Tiền Giang tăng 159, An Giang tăng một trăm.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 6.988 ca trên một ngày.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 976.672 ca nhiễm, đứng thứ 38 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 9.915 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 971.711 ca, trong đó có 838.658 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thử phát trên địa bàn trong mười 4 ngày qua.
Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
thành phố hồ chí minh bốn trăm ba mươi chín chín trăm bốn mươi
ba mươi chín chín trăm bốn mươi, Bình Dương hai trăm ba mươi.
đồng nai bảy mươi ba một trăm bốn mươi hai
tiên giang mười tám bốn trăm chín mươi sáu
Hai, tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày một bảy mươi ba.
Tổng số ca được điều trị khỏi tám trăm tám mươi tám.
41 475.
hai số bệnh nhân nặng đang điều trị là ba ba trăm chín mươi ca
Ba ba trăm chín mươi ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
Ba trăm bảy mươi chín, thở oxy dòng cao hfnc 573.
Thở máy không xâm lấn 119.
Thở máy xâm lấn ba trăm linh.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ mười bảy h 30 phút ngày bảy tháng mười một đến mười bảy h 30 phút ngày tám tháng mười.
Ghi nhận 67 ca tử vong.
Tại tp hcm 35, Đồng Nai 11, Bình Dương 8, Tây Ninh 2, Kiên Giang 2, An Giang 2, Khánh Hòa 1, Bình Phước 1, Cần Thơ 1, Hậu Giang 1, Đắk Lắc 1, Sóc Trăng 1, Bạc Liêu 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 67 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.598 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34.
Trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kính thưa quý vị khán giả, các thông tin trên cho thấy hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với các số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
Các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều, khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, thời điểm này toàn xã hội cần hơn hết là sự đồng lòng chống dịch của cả nước.
Đặc biệt là mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác, thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế, cũng như những quy định chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống, sức khỏe và dịch bệnh COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.